Trước đó một năm, hệ thống cảnh báo đã thường xuyên gặp sự cố và báo động nhầm.
Vì thế, các công nhân đã ngắt hoạt động của nó để tránh bị làm phiền.
Lượng khí mê tan bị dồn tụ, tràn vào khoang máy.
Hôm đó, hệ thống cửa đóng mở khu vực này vô tình tự động khóa trái lại.
Sức hút lớn của động cơ đã giật tung một cánh cửa khỏi bản lề.
Luồng khí mê tan bắt đầu phun trào và không thể ngăn chặn nổi.
Một chuỗi các lỗi vi phạm từ việc hệ điều hành Windows bị treo đến việc ngắt báo động một cách tùy tiện đã khiến điều tồi tệ xảy ra.
họa ập đến bà không ai lường trước được
trước khi xảy ra sự cố trên giàn khoan có hai sáu triệu lít dầu
vụ nổ đã khiến nó bị thiêu dụi và chìm xuống đáy biển sâu một năm trăm linh m

Tiếp phá hủy hệ.

Thể bịt miệng được giếng dầu Tiber.
Rõ ràng là BP đã.
Không hề có kế hoạch.
Y me dijo: no, amigo, como me había dicho antes, lo tengo. Những gì mà họ làm hệt như việc ráp một chiếc xe cứu hỏa sau khi ngôi nhà đang bốc cháy.
Rõ ràng đó là một quy trình sai.
Kết quả khảo sát tại một địa điểm gần vịnh Mexico cho thấy.
Sau thảm họa tràn dầu, nhiều động thực vật sinh sống ở vùng đầm lầy ngập mặn Louisiana, Alabama và Mississippi chết thảm trong những vết dầu loang.
Vài ngày kể từ khi giàn khoan nước sâu Horizon phát nổ.
Trong khi người ta còn chưa kết luận chính xác nguyên nhân thì hắc ín và dầu loang đã choán hết màu xanh dương của nước biển.
Và thay vào đó là một màu vàng đen ảm đạm, thê lương.
Các chuyên gia gọi đó là thủy triều đen.
Các phương tiện khắc phục thảm họa được triển khai tại chỗ.
Hóa chất đặc biệt được đổ xuống biển từ máy bay và tàu để làm tan dầu.
Hơn 84 km phao ngăn chặn cũng được triển khai.
Mọi việc vẫn ngoài tầm kiểm soát.
Ngày 29 tháng 4, nước Mỹ tuyên bố vụ tràn dầu là thảm họa quốc gia.
Chính phủ sẽ có trách nhiệm đảm bảo là các công ty khai thác mỏ dầu phải tuân thủ các tiêu chuẩn an toàn.
Và thủ phạm gây ra thủy triều đen sẽ phải chịu trách nhiệm khắc phục thảm họa này.
Trước đó 2 ngày, trong một nỗ lực tuyệt vọng.
Chính quyền bang Louisiana bắt đầu đốt phần thảm dầu tràn ra khỏi khu vực khai thác.
Đây là biện pháp được áp dụng trong những tình huống khẩn cấp nhất, song chắc chắn nó sẽ gây ô nhiễm.
Thế nhưng, ngay cả việc đốt dầu trên biển cũng không ngăn được việc thảm dầu tiếp tục tiến gần vào bờ.
Gió mạnh đã đẩy các mảng dầu loang khỏi phao chắn để tiến thẳng vào đất liền.
Dầu từ miệng giếng khoan vẫn tiếp tục phun trào.
Các nhóm cứu hộ đã dùng ít nhất 6 máy điều khiển tự động để lấp giếng bằng cách đóng khóa ngầm dưới mặt nước.
Nhưng mọi việc đều bất thành.
Một thảm họa môi trường thực sự đã xảy ra với vịnh Mexico.
Sau gần 2 năm theo đuổi các vụ kiện tụng.
BP, tập đoàn dầu khí có tổng tài sản lên đến 236 tỷ Mỹ Kim mới đạt được thỏa thuận chi trả 7,8 tỷ đô la bồi thường về tài sản.
Kinh tế và sức khỏe cho hơn 100.000 cá nhân và doanh nghiệp liên quan.
Con số bồi thường kỷ lục, nhưng nó chẳng thấm tháp gì so với những thiệt hại âm ỉ.
Ảnh hưởng lâu dài tới môi trường sinh thái trên vịnh Mexico.